Nhân ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11 vừa qua tại Hà Nội, Chiếu Sẩm Hải Phòng và nhóm Đình Làng Việt phối hợp với Ban Quản lý Di tích Phố Cổ Hà Nội đã tổ chức chương trình tọa đàm và biểu diễn nghệ thuật hát sẩm từ hè đường đến sân khấu.
Tham gia chương trình có nhiều nghệ nhân nổi tiếng trong làng sẩm như nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch, nghệ nhân Lê Minh Sen, nghệ nhân dân gian Đào Bạch Linh.
Ngoài ra còn có sự tham dự của đại diện nhiều hội, nhóm, câu lạc bộ đang thực hành truyền dạy hoặc biểu diễn hát sẩm trên khắp cả nước.
Tiêu biểu là chiếu sẩm Hà Thị Cầu do con gái cố nghệ nhân Hà Thị Cầu khởi xướng và làm chủ nhiệm.
Chị em chúng tôi đứng cày lên một cái chiếu sẩm của cụ Hà Thị Cầu để bây giờ là dạy miễn phí cho các cháu ra mắt chiếu sẩm cụ Cầu.
Thế đã ra ngay ở chợ gần nhà hát thì đông lắm, cái lời ca tiếng hát của cụ nó thấm thía lắm mà dạy con cháu được nhiều.
Từ hình thức đàn hát dân gian được những người khiếm thị dùng mưu sinh nơi đầu đường góc chợ, bến nước.
Đến nay, hát sẩm đã trở thành một loại hình nghệ thuật được biểu diễn trên sân khấu và là một di sản văn hóa phi vật thể của Việt Nam được rất nhiều người yêu thích.
Các nghệ nhân diễn giả tham gia chương trình cũng giới thiệu về công chúng chặng đường phát triển của sẩm.
Giúp công chúng được chiêm ngưỡng bức tranh lịch sử thông qua nội dung của những bài hát sẩm ở từng thời kỳ.
Hát sẩm trước Cách mạng tháng 8 năm 1945, hát sẩm từ Cách mạng tháng 8 đến khi thống nhất đất nước năm 1975 và hát sẩm đương đại từ năm 1975 đến nay. Chúng tôi cũng cố gắng là tổ chức những cái sự kiện như thế này để làm nâng cao cái chất lượng về cái sự hiểu biết về chuyên môn của những cái người tham gia sinh hoạt đàn hát về cái loại hình này.
Chúng tôi không đợi khán giả mượn chúng tôi lên sân khấu mà chúng tôi sẽ tổ chức các cái buổi ở trên sân khấu và quảng bá, kêu gọi, mời để mọi người đến xem nghe để được tiếp thu, tiếp nhận. Chương trình nghệ thuật hát sẩm từ hè đường đến sân khấu là nơi giao lưu gặp gỡ của các thế hệ yêu hát sẩm.
Đồng thời giúp công chúng hiểu và yêu quý hơn nghệ thuật hát sẩm, giúp bảo tồn và phát triển loại hình nghệ thuật truyền thống của dân tộc.